Theo báo cáo của Ban An toàn giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, 6 tháng đầu năm 2000.
Tình hình tai nạn giao thông tại tp hcm đã được kéo giảm ở cả ba chỉ số.
Gồm số vụ, số người chết và số người bị thương.
Số liệu của Ban An toàn giao thông thành phố cho thấy, từ đầu năm đến nay,
Toàn thành phố xảy ra 1.776 vụ tai nạn giao thông và va chạm giao thông.
Hậu quả làm chết 324 người, bị thương 1.213 người.
Trong đó, một số địa bàn có số vụ tai nạn giao thông xảy ra cao là quận Bình Tân.
Quận Thủ Đức, huyện Bình Chánh, Hóc Môn.
So với cùng kỳ năm 2017, nhìn chung tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giảm cả ba mặt. Cụ thể, số vụ đã giảm được 42 vụ, 13 người chết và 225 người bị thương.